Đánh giá triển khai kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020 cho thấy.
Qua 3 năm triển khai, đầu tư công đã đạt được những kết quả tích cực.
Song vẫn còn nhiều vấn đề cần tiếp tục phải cải thiện trong giai đoạn tiếp theo.
Năm 2018 là khóa đầu tiên thực hiện đầu tư công trung hạn.
Đó là một bước đổi mới đột phá và toàn diện trong công tác quản lý nhà nước về đầu tư công.
Theo hướng là tuân thủ tốt hơn thông lệ quốc tế và tạo ra môi trường kinh doanh ổn định và thân thiện hơn với các doanh nghiệp và thị trường.
Thay đổi quan trọng về thể chế đã dẫn đến kết quả rất lớn trong thực tiễn hoạt động đầu tư công và trong hiệu quả đầu tư công.
Ví dụ, tăng tính kỷ luật trong đầu tư công, giảm được một số dự án, cắt giảm cơ bản tình trạng nợ đọng cơ bản, tăng quy mô dự án.
Tuy nhiên, vẫn còn những vấn đề mà Việt Nam cần phải khắc phục sau 3 năm triển khai kế hoạch đầu tư công trung hạn.
Cái khoảng cách về chất lượng thể chế giữa cái thể chế quản lý đầu tư công của chúng ta so với những cái thông lệ tốt trên thế giới vẫn còn khoảng cách rất xa.
Trong giai đoạn trước mắt thì theo tôi cho rằng là có thể có một số cái biện pháp mà cũng đã giải pháp mà đưa được vào trong dự thảo luật đầu tư công rồi đấy.
Chúng ta cần phải nhấn mạnh.
Thứ nhất là chúng ta phải làm cho chuẩn hóa các cái thủ tục, đơn giản hóa các thủ tục, tăng cường phân cấp cho địa phương.
Cái thứ hai theo tôi quan trọng hơn đó là chúng ta phải.
Tăng cái chất lượng của công tác thẩm định dự án, lựa chọn dự án, sắp xếp thứ tự ưu tiên các dự án.
Chúng ta phải có những cái tiêu chí cụ thể.
Chúng ta mà những tiêu chí cụ thể này phải được lượng hóa được, so sánh được giữa các dự án với nhau.
Thì có như vậy chúng ta trong cái khâu thực hiện dự án về sau nó mới thuận lợi được.
Việc đặt mục tiêu giải ngân 100% cho năm 2018 sẽ đặt ra nhiều thách thức.
Theo đó, cần tăng cường hơn nữa khâu giám sát, đánh giá, theo dõi dự án theo thời gian thực.
Đưa công nghệ vào để lưu chuyển thông tin cho các dự án.
Có như vậy sẽ tăng trách nhiệm ban quản lý dự án.
Như vậy sẽ tăng được năng lực thực thi.